Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Phó Giáo sư Tiến sĩ Huỳnh Thành Đạt, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ dự và phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ. Xuất phát từ yêu cầu cấp bách đặt ra cho nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền quốc gia trên không gian mạng, Bộ Công an đã đăng ký và đề nghị Bộ Khoa học và Công nghệ cho triển khai nghiên cứu đề tài độc lập cấp quốc gia, yêu cầu và nghĩa vụ bảo vệ chủ quyền quốc gia trên không gian mạng. Tại buổi lễ, lãnh đạo Vụ Công nghệ cao Bộ Khoa học và Công nghệ công bố quyết định phê duyệt đề tài do Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an làm chủ nhiệm. Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao là đơn.
Tổ chức chủ trì thực hiện.
Dưới sự chứng kiến của Bộ trưởng Tô Lâm và Bộ trưởng Huỳnh Thành Đạt, lãnh đạo Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an và đồng chí Giám đốc Văn phòng các chương trình trọng điểm cấp nhà nước Bộ Khoa học và Công nghệ đã ký và trao hợp đồng thực hiện nhiệm vụ khoa học và công nghệ cấp quốc gia, yêu cầu và nghĩa vụ bảo vệ chủ quyền quốc gia trên không gian mạng.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, thời đại cách mạng khoa học và công nghệ hiện nay đã tạo ra một không gian mới có chủ quyền, đó là không gian mạng.
Do đó, bảo vệ chủ quyền quốc gia trên không gian mạng là cuộc đấu tranh toàn diện trên tất cả các lĩnh vực, trong đó có bảo vệ chủ quyền biên giới mạng, bảo vệ an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội trên không gian mạng.
Việc chấp hành pháp luật, lựa chọn và duy trì thể chế chính trị, văn hóa, quyền tự quyết, tự do, độc lập, thống nhất, toàn vẹn của quốc gia trên không gian mạng.
Để góp phần giải quyết yêu cầu thực tiễn nêu trên, Bộ Công an đã thành lập ban chủ nhiệm với sự tham gia đông đảo, có chất lượng từ các chuyên gia trong và ngoài ngành nhằm thực hiện nhiệm vụ khoa học cấp quốc gia, yêu cầu và nghĩa vụ bảo vệ chủ quyền quốc gia trên không gian mạng.
Đây là nhiệm vụ khoa học nhưng cũng là nhiệm vụ chính trị xuất phát từ yêu cầu thực tiễn, mang tính tổng thể, toàn diện, lâu dài, nền tảng cho công tác bảo vệ chủ quyền quốc gia trên không gian mạng hiện nay.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Huỳnh Thành Đạt nhấn mạnh, trong quá trình triển khai, Bộ Khoa học và Công nghệ rất mong nhận được sự quan tâm chỉ đạo sát sao của đồng chí Bộ trưởng Tô Lâm.
Sự tham gia tích cực với tinh thần trách nhiệm cao của các thành viên đề tài nhằm bảo đảm sự thành công tốt đẹp của nhiệm vụ khoa học và công nghệ đặc biệt quan trọng này.
Cũng trong sáng nay mùng 7 tháng 7, Văn phòng Bộ Công an tổ chức hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm 2024.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo.
Trong 6 tháng đầu năm, Văn phòng Bộ Công an đã bám sát và quán triệt nghiêm túc, kịp thời.
Các quan điểm, nội dung chỉ đạo của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo Bộ Công an trong quá trình thực hiện các nhiệm vụ công tác.
Triển khai đồng bộ các giải pháp nâng cao chất lượng công tác, nhất là công tác tiếp nhận, phân tích, xử lý thông tin, công tác tham mưu chuyên đề, tham mưu chiến lược.
Tham mưu các chủ trương quan trọng trong chỉ đạo công tác công an có tính định hướng chiến lược chung và dài hạn.
Chủ động phối hợp chặt chẽ với các đơn vị chức năng trong tham mưu phục vụ Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Ban hành các chủ trương, mệnh lệnh, các phương án, biện pháp chỉ đạo giải quyết kịp thời các vấn đề phức tạp.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận và biểu dương những thành tích Văn phòng Bộ Công an đạt được trong 6 tháng đầu năm.
Đồng tình với những phương hướng nhiệm vụ công tác thời gian tới của đơn vị.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị Văn phòng Bộ Công an tiếp tục phát huy những kết quả đã đạt được trong thời gian qua.
Nghiêm túc đánh giá, rút kinh nghiệm, nhanh chóng khắc phục những tồn tại hạn chế và có biện pháp triển khai.
Thực hiện đảm bảo chất lượng, tiến độ các phần việc được giao trong thời gian tới.
Thứ trưởng yêu cầu Văn phòng Bộ Công an quán triệt nghiêm túc hiệu quả chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo bộ tại hội nghị sơ kết công tác công an 6 tháng đầu năm, phát huy truyền thống.
Thực sự là bộ não thứ hai, cánh tay nối dài của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Chủ động thực hiện phương châm sớm, sắc, chắc, sâu trong công tác tham mưu.
Cũng vào sáng nay, Công an tỉnh Quảng Ninh tổ chức hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm.
Và triển khai công tác trọng tâm 6 tháng cuối năm hai nghìn hai mươi.
Đồng chí Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo hội nghị.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đánh giá cao.
Ghi nhận, biểu dương những thành tích của Công an tỉnh Quảng Ninh đã đạt được trong 6 tháng đầu năm 2024.
Để thực hiện tốt nhiệm vụ trong thời gian tới, đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an đề nghị lực lượng Công an tỉnh Quảng Ninh.
Tập trung vào 6 vấn đề chính, trong đó chú trọng tổ chức nghiên cứu.
Quán triệt nghiêm túc thực hiện có hiệu quả kết luận chỉ đạo của đồng chí Bộ trưởng.
Tại hội nghị sơ kết công tác công an 6 tháng đầu năm, tập trung công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an tỉnh.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Làm tốt công tác đảm bảo an ninh trên địa bàn theo hướng từ sớm, từ xa, từ cơ sở, không để bị động bất ngờ.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, kéo giảm tội phạm một cách bền vững.
Nắm chắc tình hình diễn biến các loại tội phạm để có các giải pháp đấu tranh hiệu quả.
Nâng cao hiệu lực hiệu quả công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Cũng tại hội nghị, lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh đã trao cờ thi đua của Chính phủ.
Tặng tập thể Phòng An ninh điều tra về thành tích xuất sắc dẫn đầu phong trào thi đua.
Vì an ninh Tổ quốc cấp cơ sở năm 2022, trao bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho 5 cá nhân.
Danh hiệu chiến sĩ thi đua toàn lực lượng công an nhân dân cho 8 cá nhân.
Chiều nay tại Hà Nội, Cục Tổ chức Cán bộ Bộ Công an đã tổ chức hội nghị sơ kết công tác 6 tháng đầu năm 2023.
6 tháng đầu năm, Đảng ủy Cục Tổ chức Cán bộ và toàn thể đơn vị đã bám sát chương trình công tác.
Và sự chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, chủ động tham mưu đề xuất với lãnh đạo bộ.
Những vấn đề chiến lược quan trọng cơ bản về công tác tổ chức cán bộ, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ giữ gìn.
An ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội của lực lượng công an nhân dân.
Tại hội nghị, các đại biểu đã thảo luận về một số vấn đề còn tồn tại hạn chế.
Đồng thời đề xuất một số kiến nghị giải pháp và những nhiệm vụ trọng tâm thời gian tới.
Trong đó tập trung nghiên cứu đẩy nhanh tiến độ xây dựng tham mưu, đề xuất ban hành và triển khai thực hiện.
Các văn bản quy phạm pháp luật, quy định hướng dẫn về công tác tổ chức cán bộ, tổ chức đảng, đảng viên.
Thể chế hóa kịp thời quy định mới của luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật Công an Nhân dân.
Tập trung hoàn thiện các đề án kiện toàn tổ chức bộ máy bên trong của công an đơn vị địa phương.
Tinh, gọn, mạnh theo tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị và kế hoạch số 118 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Hoàn chỉnh đề xuất chế độ chính sách đối với một số hệ lực lượng, công an xã thị trấn, cán bộ công an hưu trí.
Thân nhân liệt sĩ, đề xuất triển khai nâng cấp hệ thống công nghệ thông tin bảo hiểm xã hội công an nhân dân.
Và cũng trong ngày hôm nay thì công an một số địa phương đã triển khai hội nghị sơ kết công tác công an 6 tháng đầu năm 2023.
thông tin tình hình kết quả công tác công an sáu tháng đầu năm hai nghìn hai mươi ba
Năm 2023, lực lượng công an tỉnh Hà Giang đã triển khai đồng bộ các nhiệm vụ giải pháp đảm bảo an ninh trật tự.
Và xây dựng lực lượng công an đạt được nhiều kết quả tích cực, phục vụ đắc lực nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Tình hình an ninh trật tự trên địa bàn được giữ vững ổn định, không phát sinh điểm nóng phức tạp.
Cũng tại hội nghị, các đại biểu đã thảo luận đánh giá toàn diện những kết quả thành tích công tác nổi bật.
Giải đáp, tháo gỡ những vấn đề khó khăn vướng mắc trong thực tiễn và trao đổi, chia sẻ những kinh nghiệm.
Cách làm hiệu quả trong việc triển khai nhiệm vụ công tác đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở.
Đồng thời, kiến nghị đề xuất với Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh.
Chỉ đạo các giải pháp trọng tâm để lực lượng công an xã hoàn thành tốt chỉ tiêu nhiệm vụ được giao.
Đánh giá cao những kết quả quan trọng của Công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã đạt được trên các mặt công tác công an trong 6 tháng đầu năm.
Đồng chí Giám đốc Công an tỉnh chỉ đạo công an các đơn vị địa phương tiếp tục thực hiện nghiêm túc, hiệu quả.
Các chủ trương của Đảng, Nhà nước, Bộ Công an và của tỉnh về công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Chủ động tham mưu với cấp ủy chính quyền các cấp trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Đẩy mạnh toàn diện các mặt công tác nghiệp vụ, công tác phòng ngừa đấu tranh hiệu quả với các loại tội phạm.
Tăng cường hiệu lực hiệu quả công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Đặc biệt tập trung thực hiện có hiệu quả nghị quyết 12 của Bộ Chính trị và nghị quyết số 18 của Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Về xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị sơ kết công tác công an 6 tháng đầu năm 2022.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị đánh giá cao những kết quả Công an tỉnh Quảng Trị đạt được.
Đồng thời yêu cầu trong 6 tháng cuối năm, Công an tỉnh Quảng Trị cần tập trung thực hiện có hiệu quả các nhiệm vụ.
Cụ thể, mở các đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, kịp thời giải quyết những vấn đề phức tạp nổi lên.
Về trật tự an toàn xã hội ngay tại cơ sở, triển khai thực hiện hoàn thành các chỉ tiêu, tiến độ đề án 06 của chính phủ.
Dịch vụ công trực tuyến ngành công an phối hợp với các ban ngành đoàn thể.
Đẩy mạnh phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc gắn với thực hiện hiệu quả chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Chiều nay tại Hà Nội, thừa ủy quyền của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Cục Tổ chức Cán bộ Bộ Công an tổ chức lễ đón đoàn các cháu là con liệt sĩ, con thương binh tham gia đoàn tham quan nghỉ dưỡng tại Liên bang Nga trở về.
Chúc mừng các thành viên đã hoàn thành chuyến đi thành công tốt đẹp.
Nhấn mạnh đây là một trong những hoạt động hướng tới kỷ niệm 76 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Đại diện Cục Tổ chức Cán bộ cho biết, Bộ Công an luôn ghi nhận và tri ân những tấm gương cán bộ chiến sĩ xả thân quên mình vì sự bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Luôn mang trong mình lòng yêu nước và lý tưởng cao cả, cống hiến hết mình cho sự nghiệp cách mạng.
Hàng năm, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an luôn quan tâm, chỉ đạo, làm tốt phong trào đền ơn đáp nghĩa, ăn quả nhớ người trồng cây.
Chăm sóc thương binh, gia đình liệt sĩ và người có công với cách mạng trong công an nhân dân, thể hiện qua nhiều chương trình, hoạt động có ý nghĩa.
Trong đó, việc tổ chức cho các cháu là con liệt sĩ, con thương binh trong công an nhân dân đi tham quan, nghỉ dưỡng ở trong nước và ngoài nước là một trong những chủ trương mà Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an quan tâm, duy trì thường xuyên.
Đảng ủy Công an Trung ương luôn dành sự quan tâm sâu sắc, sự tri ân, tình cảm tốt đẹp đến con em, gia đình thương binh, liệt sĩ, người có công với mong muốn làm vơi đi những mất mát thiệt thòi to lớn, không gì.
Đồng thời răn đe, phòng ngừa tội phạm có tổ chức, có tính chuyên nghiệp, xâm phạm trật tự quản lý kinh tế, làm mất sự ổn định của thị trường, xâm hại lợi ích, sức khỏe, thậm chí là tính mạng người tiêu dùng, nhất là thanh thiếu niên.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long ghi nhận, biểu dương thành tích của Công an tỉnh Thanh Hóa.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Long đề nghị Công an tỉnh Thanh Hóa tiếp tục phối hợp với công an các đơn vị địa phương liên quan khẩn trương điều tra, mở rộng vụ án, củng cố tài liệu chứng cứ, đề nghị truy tố các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Và mong các đồng chí phát huy kết quả đạt được, lập nhiều chiến công, thành tích xuất sắc hơn nữa trong công tác và chiến đấu.
Tin tức an ninh trật tự.
Đối tượng Lê Hoàng Cường, tức là Cường Cô Bê, sinh năm 1984, trú tại thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang, cùng với đồng bọn vừa bị cơ quan công an khởi tố bắt tạm giam về các hành vi gây rối trật tự công cộng và hủy hoại tài sản.
Cường Cô Bê có hai tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy, một tiền sự kinh doanh không phép.
Cường Cô Bê là đối tượng cầm đầu băng nhóm tội phạm chuyên hoạt động bảo kê, lấn chiếm đất đai, gây ra nhiều vụ án hành vi vi phạm pháp luật, ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa bàn thành phố Phú Quốc.
Cơ quan công an đã ra quyết định khởi tố bị can, ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với 29 đối tượng về các hành vi gây rối trật tự công cộng, hủy hoại hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản, đồng thời tiếp tục chỉ đạo củng cố tài liệu chứng cứ về hành vi giết người, mở rộng điều tra vụ án.